Lễ bế mạc Hội nghị Thành ủy lần thứ 42, Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh vừa được tổ chức vào ngày hôm nay.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy cho biết.
Qua 2 ngày làm việc, các đại biểu đồng tình với các văn kiện và tập trung vào 7 nội dung đã thống nhất từ đầu hội nghị.
Theo Bí thư Thành ủy thành phố Nguyễn Thiện Nhân, nhiệm vụ trọng tâm của hội nghị là các đại biểu thảo luận đánh giá tình hình kinh tế xã hội 5 năm.
Và các nhiệm vụ sắp tới.
Qua thảo luận, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục khẳng định vị trí, vai trò là trung tâm kinh tế lớn nhất cả nước.
5 năm nhiệm kỳ trước, Thành phố Hồ Chí Minh đóng góp khoảng 26,5%, 5 năm nhiệm kỳ này đóng góp 27.
Trong thời gian tới, theo Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân, Thành phố Hồ Chí Minh cần triển khai quyết liệt nội dung đã đăng ký thi đua.
Ngày chào mừng Đại hội Đảng các cấp, chuẩn bị đón hàng ngàn học sinh từ nước ngoài về Việt Nam.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả chỉ thị 19 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Về thực hiện cuộc vận động, người dân thành phố Hồ Chí Minh không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Và chỉ thị 23 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh về tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố. Đẩy mạnh các hoạt động của năm văn hóa, tiếp tục tổ chức đối thoại.
Tăng tốc các công trình đầu tư công, đồng hành cùng doanh nghiệp, hỗ trợ doanh nghiệp khắc phục khó khăn.
Chuẩn bị Đại hội Đảng bộ thành phố, đảm bảo quốc phòng an ninh.